Theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tìm thấy một thi thể công nhân tại khu vực thủy điện Rào Trăng 3 và tiếp tục đánh dấu mở rộng khu vực tìm kiếm. Hiện còn 15 công nhân mất tích và nhiều người đang mắc kẹt tại khu vực thủy điện. Hiện thi thể
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế. Chỉ sau hơn 4 tiếng điều tra khám phá, Công an thị xã Đông Triều phối hợp với Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ đối tượng gây ra vụ trọng án đang lẩn trốn tại phường Vàng Danh, thành phố Uông Bí.
Khoảng 13 h 20 phút ngày 15 tháng 10 năm 2020, khi nạn nhân đang bán tạp hóa thì bất ngờ bị một thanh niên dùng dao khống chế và cắt vào vùng cổ, sau đó đối tượng bỏ trốn.
Hiện nạn nhân đang được cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Đông Triều.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an giả soát các đối tượng nghi vấn và xác định được đối tượng gây ra vụ án trên là Khổng Quốc Anh.
Đến 16 giờ cùng ngày, công an thị xã Đông Triều phối hợp với công an thành phố Uông Bí đã bắt giữ được đối tượng đang lẩn trốn tại phường Vàng Danh, thành phố Uông Bí.
Tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú đang điều tra vụ án tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đối tượng bị khởi tố là Đinh Xuân Hữu, trú tại xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Tỉnh Bình Phước.
Theo hồ sơ vụ án, Đinh Xuân Hữu cho Nguyễn Văn Thi là người ở cùng xã vay tiền, nhưng Thi không trả tiền theo đúng lời hứa.
Sau đó hai bên hẹn nhau để nói chuyện và xảy ra mâu thuẫn. Lúc này Đinh Xuân Hữu rút ra một khẩu súng rulo giấu sẵn trong người.
Thế vậy những người bạn đi cùng Thi lao vào ôm lấy Hữu, Hữu bóp cò nổ hai phát súng nhưng rất may hai viên đạn không trúng ai.
Sau đó những người bạn của Thi đã giao nộp khẩu súng cùng 4 viên đạn và 2 vỏ đạn đã sử dụng cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Đinh Xuân Hữu khai nhận đã mua khẩu súng và 6 viên đạn thông qua mạng xã hội.
Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa điểm đánh bạc với số tiền gần 100 triệu đồng.
Tại hiện trường, công an huyện Sơn Hà đã thu giữ trên chiếu bạc và người đối tượng trên 93 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 3 xe máy và một bình xịt hơi cay.
Đáng nói đây là sòng bạc được các đối tượng tổ chức tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm và cắt cử người canh gác.
Cảnh giới nghiêm ngặt.
Ngoài ra còn có đối tượng cho các con bạc vay tiền với lãi nặng tại sòng bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hà đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và